Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2017 có hai thay đổi lớn trong khâu xét tuyển.
Đó là thí sinh vừa đăng ký xét tuyển, vừa đăng ký dự thi và cho phép thí sinh đăng ký không giới hạn số lượng nguyện vọng xét tuyển.
Chính việc không giới hạn số lượng nguyện vọng xét tuyển của thí sinh sẽ khiến cho các trường thực hiện xét tuyển độc lập gặp khó khăn trong việc lọc thí sinh ảo.
Để giải quyết bài toán ảo trong mùa tuyển sinh năm nay thì hầu hết các trường đã chọn giải pháp xét tuyển theo nhóm.
Khác với những năm trước, năm nay Đại học Y Hà Nội sẽ tham gia vào nhóm xét tuyển chung trong khu vực.
Bởi nếu tính không sát tỷ lệ thí sinh ảo để xác định đúng điểm trúng tuyển và danh sách trúng tuyển.
Rất có thể sẽ lại lâm vào tình trạng thiếu chỉ tiêu ngay trong đợt đầu xét tuyển giống năm ngoái.
Kết quả xét tuyển năm ngoái thì chúng tôi thấy rằng là các cái trường top đầu cũng không có nghĩa là sẽ cứ đinh ninh.

Tất cả thí sinh sẽ vào trường mình. Tại vì hiện nay cái số mà thí sinh không đăng ký học mặc dù là nguyện vọng thứ nhất.
Bắt đầu có xu hướng tăng lên. Như vậy là số thí sinh đi nước ngoài, số thí sinh học các cái trường khác.
Hoặc thí sinh người ta chưa học, người ta có nguyện vọng khác, có xu hướng tăng lên.
Chính vì vậy mà các trường kể cả top đầu cũng phải thận trọng về cái tỷ lệ ảo.
Vấn đề ảo năm 2017 chắc chắn sẽ tiếp tục phát sinh.
Khi mà trong quy chế quy định tất cả các nguyện vọng mà thí sinh đăng ký xét tuyển.
Được xét tuyển bình đẳng như nhau trong cùng một đợt xét tuyển.
Nhưng thí sinh chỉ được xét trúng tuyển vào nguyện vọng cao nhất từ trên xuống.
Trong danh sách các nguyện vọng mà thí sinh đã đăng ký xét tuyển.
Vậy nên, việc hình thành một nhóm xét tuyển chung của các trường trong khu vực là điều hết sức cần thiết.
Chẳng những giúp các trường này không bị ảo lẫn nhau mà còn giúp các trường trong cùng khu vực.
Có ít thí sinh đăng ký xét tuyển hơn, thuận tiện trong khâu xét tuyển. Khi tham gia một trường ấy, thì chúng ta tạm gọi mỗi một trường sẽ là gần giống như là một cái trường con trong cái đại học quốc gia. Chính vì như vậy thì cái dữ liệu năm nay thì bộ rất dễ dàng để có thể chia sẻ với cái nhóm lớn. Và khi chia sẻ với nhóm lớn như vậy thì chúng ta có thể chạy một cái hình thức để mà đưa ra được cái điểm chuẩn dự kiến. Thì
Các cái nguyện vọng thứ 3, 4, 5 cho đến thứ N của thí sinh. Như vậy thì mỗi trường đều nhận được một cái kết quả dự báo ban đầu.
Từ kết quả dự báo ấy thì các trường sẽ mang về để sử dụng trên cái phần mềm mà phân tích cái số liệu thống kê.
Từ các cái kinh nghiệm tuyển sinh của các năm đưa ra một cái con số điểm chuẩn nó sát hơn.
Và cái số thí sinh mà có khả năng tham gia, có khả năng đỗ vào trường nó cao hơn.
Cái lợi đầu tiên nhìn thấy đó là khi các trường xét đưa ra cái dự kiến điểm chuẩn.
Và tỷ lệ xét duyệt của từng ngành, của từng trường, của trường mình.
Thì chúng tôi có thêm được những cái thông tin để xác định một cách chính xác.
Những thí sinh đó nằm trong dự kiến xét tuyển của mình.
Nhưng không nằm trong diện trúng tuyển của trường mình.
Thì chúng tôi có cái cơ hội để chúng tôi điều chỉnh.
Và như vậy nó sẽ giảm được cái tối đa tình trạng như năm ngoái đã từng xảy ra.
Đó là chúng tôi xét điểm theo cái tính toán của trường mình.
Nhưng trên thực tế các em lại không đến nhập học.
Theo đúng cái tỷ lệ xét tuyển đó, chứ nó lãng phí về mặt chỉ tiêu. Mười.
Đại diện trường Đại học Bách Khoa, đơn vị đảm nhiệm vai trò chủ trì tuyển sinh của nhóm miền Bắc cho rằng.
Cách thức xét tuyển theo quy chế năm nay hoàn toàn phù hợp với phần mềm xét tuyển của nhóm GX năm ngoái.
Vì thế, các trường tham gia nhóm miền Bắc sẽ tiết kiệm được chi phí và nhân lực trong công tác tuyển sinh.
Trong quá trình xét tuyển thì chúng ta chia sẻ thông tin.
Và với sự chia sẻ thông tin thì sẽ có được một.
Cái quy trình xét tuyển nó tốt nhất và giảm quan trọng nhất là đối với năm 2017 này.
Đó chính là cái việc mà giảm cái tỷ lệ thí sinh ảo ngay từ những vòng đầu.
Để làm việc đó thì Trường Bách khoa Hà Nội cũng cùng với các trường đại học khác ở trong khu vực.
Cũng đã bàn bạc và đưa ra cái quy trình xét tuyển.
Tuy nhiên, bài toán về thí sinh ảo trong mùa tuyển sinh năm nay đối với các trường sẽ vẫn còn nhiều ẩn số.
Bởi nhóm các trường công an quân đội thường lấy điểm chuẩn cao.
Và thời gian xét tuyển dài, nên các nhóm xét tuyển chung sẽ khó cập nhật đầy đủ thông tin.
Bên cạnh đó, việc cho thí sinh đăng ký không giới hạn nguyện vọng cũng dễ dẫn đến tình trạng.
Thí sinh trúng tuyển nhưng không muốn học, còn thí sinh muốn học và có khả năng học thì lại trượt.
Thực tế, hàng năm, hầu hết các trường top dưới đều có một tỷ lệ sinh viên có tên trong danh sách đỗ.
Nhưng chỉ ở dạng trú chân.